Thông tin từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hồ Chí Minh cho biết, mức thưởng Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2023.
Dành cho người lao động ở tp hcm tăng nhẹ so với mức thưởng Tết năm 2019.
Trong đó, thưởng Tết Dương lịch lập kỷ lục với mức 3,5 tỷ đồng một người.
Mức thưởng Tết Dương lịch 2020 cao nhất ở thành phố Hồ Chí Minh là 3,5 tỷ đồng một người.
Thuộc một doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài ngành tài chính ngân hàng bảo hiểm.
Vượt xa mức cao nhất của Tết Dương lịch 2019 là 500 triệu đồng một người.
Còn mức thưởng cao nhất trong Tết Nguyên đán Canh Tý là 800 triệu đồng một người.
Tết Kỷ Hợi là gần 1,2 tỷ đồng một người.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm, mức thưởng Tết năm nay không cao hơn nhiều.
So với Tết năm 2019.
Bình quân, người lao động trên địa bàn thành phố được thưởng Tết dương lịch hơn 3,3 triệu đồng một người.
Tết Nguyên đán là 10 triệu đồng một người.
Thưởng Tết cao nhất ở các ngành tài chính, ngân hàng, bảo hiểm, bất động sản, điện tử, công nghệ thông tin.